Cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguồn gốc và đối tượng.
Hiện lực lượng tuần tra đồn biên phòng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ tang vật.
Đồng thời hoàn thành hồ sơ và bàn giao vụ việc cho cơ quan chức năng giải quyết theo thẩm quyền.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an thành phố Cần Thơ đã thu giữ hơn 2.094 bao thuốc lá ngoại hiệu Z, Hero, Scott.
Nhập lậu tại số nhà 100 đường 26/3, phường Châu Văn Liêm, quận.

Qua công tác điều tra vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay, Công an thành phố Cần Thơ tiến hành khám xét nhà của bà Trần Thủy Vân.
Phát hiện đối tượng Tăng Bích Ngọc, ngụ tại tỉnh Cà Mau và Nguyễn Thị Minh Tâm, ngụ tại thành phố Cần Thơ.
Đang tiến hành giao dịch thuốc lá lậu.
Khám xét tại hiện trường, cơ quan công an phát hiện và thu giữ hơn 2.000 bao thuốc lá ngoại.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Và đến đây bản tin nhanh thời sự 120 giây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo